Từ giờ ngày hôm nay, tỉnh Bình Dương cũng tiếp tục giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16.
Đồng thời thực hiện xanh hóa địa bàn.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với các địa phương gồm thành phố Thủ Dầu Một, thành phố Dĩ An, thành phố Thuận An.
Thị xã Bến Cát và thị xã Tân Uyên kể từ giờ ngày 16 cho đến ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Đối với các địa phương này, tiếp tục áp dụng hạn chế tối đa việc lưu thông, hoạt động.
Trong khung thời gian từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h ngày hôm sau.
Riêng bốn huyện phía Bắc gồm Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên, Dầu Tiếng và Phú Giáo.
Tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 kể từ giờ ngày 16 tháng 8 cho đến hết ngày 22 tháng 8.
Tuy nhiên thì các địa phương này không áp dụng hạn chế tối đa việc lưu thông hoạt động.
Trong khung thời gian như là các địa phương phía Nam.